Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã tới thăm và chúc mừng cán bộ, bác sĩ Bệnh viện Y học Cổ truyền Trung ương nhân kỷ niệm 63 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Võ Văn Thưởng chúc mừng cán bộ, bác sĩ Bệnh viện Y học Cổ truyền Trung ương và bày tỏ niềm vui mừng trước những kết quả to lớn mà tập thể bác sĩ bệnh viện đạt được trong những năm qua.
Đã phát triển, kết hợp y học cổ truyền với y học hiện đại để chăm sóc tốt cho sức khỏe của cán bộ và nhân dân.
Qua đó đã cho thấy quá trình lao động không ngừng nghỉ của tập thể cán bộ bác sĩ trong thực hiện nhiệm vụ chức năng của người thầy thuốc nhân dân.
Đồng chí Võ Văn Thưởng cũng đề nghị, trong thời gian tới, cán bộ bác sĩ bệnh viện cần tiếp tục phát huy những thành tích đạt được để phát triển y học cổ truyền đến tận bệnh viện tuyến dưới, vùng sâu, vùng xa, góp phần bảo tồn nguồn dược liệu quý và phong phú của đất nước.
Tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đồng chí Võ Văn Thưởng, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến thay mặt lãnh đạo bệnh viện nói riêng và ngành y nói chung, hứa sẽ tiếp tục phấn đấu hơn nữa để xứng đáng với vai trò là người thầy thuốc của nhân dân.